Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Mai Công Hưng, trú tại thành phố Cần Thơ, là đăng kiểm viên Chi cục đăng kiểm số 8 về hành vi nhận hối lộ.
Kết quả điều tra xác định Hưng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao.
Tiến hành đăng kiểm các phương tiện đường thủy nội địa.
Trung bình mỗi lần Hưng nhận khoảng 2 triệu đồng để bỏ qua một số quy trình quy định về đăng kiểm.
Tổng số tiền Hưng đã nhận của các chủ phương tiện là trên 1 tỷ đồng.